Việc tìm kiếm các nguồn năng lượng xanh sạch thay thế cho các nguồn năng lượng truyền thống sẽ tạo ra các cơ hội mới nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế toàn cầu theo hướng bền vững và công bằng hơn, đồng thời giảm thiểu tác động xấu tiêu cực của biến đổi khí hậu và ảnh hưởng đến môi trường.
Tuy nhiên, để bảo đảm chuyển dịch năng lượng thành công hiệu quả, vấn đề chuyển dịch việc làm xanh, tìm kiếm các cơ hội việc làm công bằng trong thị trường lao động liên quan đến năng lượng tái tạo, năng lượng mới cũng là một nội dung quan trọng.
Thời gian qua, chuyển dịch năng lượng theo hướng xanh hơn, thân thiện hơn đã được thực hiện tại nhiều quốc gia trên thế giới và Việt Nam cũng không ngoại lệ. Với sự tăng tốc nhanh chóng, Việt Nam được đánh giá là một trong những nước phát triển năng lượng tái tạo nhanh trên thế giới. Tính đến đầu năm
Tổng công suất các nguồn điện năng lượng tái tạo là 20.626 MW, tỷ trọng điện năng từ điện gió, điện mặt trời đạt 26,5%, cao gấp 40 lần so với năm 2010. Từ những con số này cho thấy quá trình chuyển dịch năng lượng tại Việt Nam có thể cần khoảng 1,61 đến 1,93 triệu lao động, tạo ra 315.000 việc làm mỗi năm tại các đơn vị sản xuất điện mặt trời, điện gió và sinh khối trong giai đoạn đến năm 2030.
số lượng nhân viên làm việc trong các ngành nghề có kỹ năng xanh đã tăng năm mươi sáu bảy lên năm triệu trong giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Triệu trong giai đoạn 2012-2020. Điều này cho thấy quá trình chuyển đổi năng.
Lượng là một quá trình phức tạp và đòi hỏi khắt khe, nhưng cũng có những cơ hội to lớn mang lại lợi ích cho người dân và nền kinh tế.
Để quá trình chuyển dịch năng lượng diễn ra thành công, đòi hỏi sự đóng góp của toàn xã hội, trong đó cần có chiến lược đào tạo nguồn nhân lực lành nghề trong nước để phục vụ cho quá trình này.
Làm doanh nghiệp tư nhân thì nói chung là chúng tôi cũng cần để tìm kiếm các nguồn nhân lực chất lượng cao, nhưng mà nói chung là hiện nay thì nói chung là vẫn chưa đáp ứng được.
Việt Nam là nước đang phát triển có thu nhập trung bình thấp.
Nền kinh tế phụ thuộc nhiều vào nhiên liệu hóa thạch.
Do đặc điểm về vị trí địa lý, Việt Nam là một trong những quốc gia dễ tổn thương trước sự tác động của biến đổi khí hậu.
Đứng thứ 5 về chỉ số rủi ro khí hậu toàn cầu năm 2018 và thứ 8 về chỉ số rủi ro khí hậu dài hạn.
Điều này đòi hỏi sự chủ động có chiến lược, kế hoạch đầy đủ cho việc đào tạo, chuyển dịch nguồn nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực năng lượng xanh.
Vừa khai thác, phát huy thế mạnh của nguồn nhân lực hiện có, vừa ứng dụng phát huy các thành tựu tiên tiến của khoa học công nghệ, các kỹ năng lao động mới liên quan đến chuyển dịch năng lượng.
Chuyển dịch năng lượng đã kích hoạt những chuyển động rõ ràng trên thị trường lao động, dẫn đến sự thay đổi cơ cấu trong thị trường lao động, tạo mới và xóa bỏ việc làm cũng như những thay đổi về nghề nghiệp và việc làm hiện hữu. Different clusters. So for example, here with GIZ Telecom, we have the labor market and labor migration cluster that works on topics of
Tác động của sự dịch chuyển này đến việc làm về tổng thể là tích cực, nhưng cũng đặt ra vấn đề đó là thiếu lao động lành nghề.
Khi họ có thể cần phải đào tạo lại kỹ năng hoặc thậm chí thay đổi công ty, ngành nghề để phù hợp với xu hướng chuyển dịch xanh.
Theo dự thảo quy hoạch điện 8 đến năm 2045, cả nước có trên 75% là năng lượng tái tạo.
Các nghiên cứu hiện nay cũng chỉ ra rằng đối với năng lượng gió và mặt trời, khoảng 25% số việc làm tạo ra là dành cho lao động tay nghề cao.
Xu hướng lao động có tay nghề cao trong ngành dự kiến sẽ tăng hơn nữa trong thập kỷ tới tại Việt Nam.
Do đó, năng lực đào tạo tại các cơ sở đào tạo cần phải thích ứng với xu hướng phát triển này để có thể tạo ra việc làm và đáp ứng được nhu cầu trong nước.
Trong lĩnh vực kỹ thuật phát triển các dự án năng lượng tái tạo thì tương đối dồi dào.
Tuy nhiên, nhân sự kỹ thuật để phát triển các dự án liên quan đến phát triển xanh, đến tài chính carbon thì vẫn còn đang bỏ trống rất là nhiều.
Chủ yếu các tư vấn hiện nay vẫn là các tư vấn quốc tế, do đó là cái việc phát triển nhân lực cho cái lĩnh vực này trong tương lai là rất quan trọng.
Để thực hiện cam kết tại COP26, Việt Nam rất cần sự hỗ trợ giúp đỡ của các quốc gia cũng như các tổ chức tài chính quốc tế trong chuyển đổi cơ cấu năng lượng hợp lý.
Đặc biệt khi nhiều quốc gia đã đi trước Việt Nam trong câu chuyện chuyển dịch xanh thì sự hỗ trợ về kinh nghiệm, khoa học công nghệ hay đào tạo con người là việc hết sức có ý nghĩa.
Nhất là khi cơ hội việc làm sẽ có khả năng gia tăng khi tỷ trọng năng lượng tái tạo đang từng bước thay thế nhiên liệu hóa thạch.
Trong lĩnh vực tạo việc làm xanh, qua mối quan hệ hợp tác lâu dài.
Phía Đức đã nâng cao quá trình chuyển dịch việc làm cùng các đối tác Việt Nam như kỹ thuật điện, điện tử, đào tạo kỹ năng cho học viên trong lắp đặt điện mặt trời mái nhà.
Hàng năm có hàng chục nghìn sinh viên được hưởng lợi tại 11 trường nghề, trong đó 79% sinh viên tốt nghiệp có việc làm.
Để phát triển năng lượng xanh, chúng ta cần những lao động có tay nghề và với kinh nghiệm về phát triển xanh của Vương quốc Anh.
Chúng tôi hỗ trợ để chia sẻ những kiến thức, kinh nghiệm để đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ phát triển nền công nghiệp năng lượng mới, công nghệ xanh, các ngành công nghiệp nền tảng có tính chất bảo vệ môi trường.
Thời gian qua, sự phát triển nhanh chóng của năng lượng tái tạo đã bộc lộ sự thiếu hụt lao động có kỹ năng, trình độ chuyên môn cao trong lĩnh vực này.
Từ khâu vận chuyển, lắp ráp, vận hành, kiểm định, giám sát đến bảo trì bảo dưỡng.
Các doanh nghiệp chỉ có thể sử dụng lao động có kỹ năng ở những ngành nghề tương đồng, sau đó từng bước chuẩn hóa thông qua đào tạo ngắn hạn.
Nhận thấy được tiềm năng của ngành năng lượng tái tạo với cuộc sống, xuất phát từ nhu cầu của doanh nghiệp và chủ trương của nhà nước.
Trong xu thế phát triển năng lượng sạch, nhiều trường đại học đã đào tạo ngành năng lượng tái tạo.
Từ năm 2020, Đại học Bách khoa Hà Nội mở đào tạo ngành năng lượng tái tạo thuộc chương trình tiên tiến hệ thống điện và năng lượng tái tạo, thu hút nhiều học sinh giỏi trên toàn quốc.
Hiện nay ở Đại học Bách khoa Hà Nội chúng tôi đã xây dựng cái chương trình hệ thống điện năng lượng tái tạo.
Bản chất thì ngày xưa đã có cái ngành hệ thống điện rồi, nhưng cái chương trình này thì chúng tôi tập trung vào đào tạo các em hoàn toàn bằng tiếng Anh với 50 chỉ tiêu hàng năm.
Thì hiện nay các em được đào tạo rất là bài bản từ lý thuyết cho đến thực hành.
Chúng tôi hy vọng là cùng với các trường khác mà chúng tôi đã xây dựng như trường Đại học Công nghiệp hay trường Đại học Điện lực.
Cũng đào tạo về ngành năng lượng tái tạo, thì tôi hy vọng là cung cấp được đầy đủ nguồn nhân lực trong tương lai.
Điểm nhấn trong đào tạo về nhân lực cho ngành năng lượng tái tạo của Đại học Bách khoa Hà Nội là tập trung vào thực hành trong nhận thức và thực hành trong thực tế.
Với các bài thí nghiệm về năng lượng tái tạo trực quan, hệ thống thí nghiệm tạo điều kiện cho sinh viên được tiếp xúc trực tiếp.
Từ đó hình thành các ý tưởng của riêng mình về ngành nghề chuyên môn. Vào thời điểm năm thứ hai đại học thì em bắt đầu em tìm hiểu các định hướng ở trong ngành hệ thống điện và em nhận ra được là cái tiềm năng rất là lớn của năng lượng tái tạo đối với sự phát triển của quốc gia cũng như là trong các lĩnh vực nghiên cứu ở trên toàn thế giới. Vì thế em quyết tâm em theo đuổi. Ngoài ra thì các vấn đề nghiên cứu nổi cộm ở trên thế giới hiện tại thì cũng có rất nhiều chủ đề liên quan đến năng lượng tái tạo, ví dụ như kiểu liên quan đến các nguồn năng lượng tái tạo này, các hệ thống BESS, tức là các hệ thống lưu trữ năng lượng này, các hệ thống hydrogen cũng như là các hệ thống xe điện. Thì đấy là một trong những chủ
Tại đây, các sinh viên sẽ được cung cấp những kiến thức nền tảng về kỹ thuật điện và những công nghệ kỹ thuật hiện đại trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Đồng thời, các bạn sinh viên cũng được trang bị các kiến thức về việc sử dụng hiệu quả và quản lý các nguồn năng lượng.
Các sinh viên theo học chương trình này sẽ có cơ hội được tham gia những lab nghiên cứu từ sớm.
Để nâng cao năng lực bản thân, có cơ hội tham gia những chương trình trao đổi sinh viên và thực tập thực tế tại các trường đại học và doanh nghiệp uy tín trong nước và quốc tế.

các sinh viên sẽ được cung cấp những kỹ thuật điện và những công nghệ kỹ thuật hiện đại trong lĩnh vực năng lượng tái tạo

Do đó, năng lực đào tạo tại các cơ sở đào tạo cần phải thích ứng với xu hướng phát triển này để có thể tạo ra việc làm và đáp ứng được nhu cầu trong nước.
chuyển dịch năng lượng đã kích hoạt những chuyển động rõ ràng trên thị trường lao động dẫn đến sự thay đổi cơ cấu trong thị trường lao động
tạo mới và xóa bỏ việc làm cũng như những thay đổi về nghề nghiệp
Tạo mới và xóa bỏ việc làm cũng như những thay đổi về nghề nghiệp.
Và việc làm hiện hữu.
Tác động của sự chuyển dịch này đến việc làm về tổng thể là tích cực.
Nhưng cũng đặt ra vấn đề, đó là thiếu lao động lành nghề khi họ có thể cần phải đào tạo lại kỹ năng.
Hoặc thậm chí thay đổi công ty, ngành nghề để phù hợp với xu hướng chuyển dịch xanh.
Theo các chuyên gia, để thúc đẩy quá trình xanh hóa các ngành công nghiệp.
Bảo đảm chất lượng nguồn nhân lực xanh.
Cần tập trung và thay đổi chương trình giảng dạy trong các chương trình giáo dục và đào tạo nghề theo nhu cầu chính sách khí hậu.
Bên cạnh đó, cần hỗ trợ đào tạo lại kỹ năng xanh cho người lao động.
Đặc biệt tập trung vào người lao động trong các ngành năng lượng hóa thạch.
Để giúp người lao động chuyển sang các ngành công nghiệp xanh hơn.
Ở Trung Quốc, ô tô năng lượng mới dùng để chỉ các loại xe sử dụng toàn bộ hoặc một phần các loại năng lượng mới.
Ngoài nhiên liệu truyền thống là xăng dầu.
Với diện tích hơn 75.000 m2.
Trung tâm ô tô năng lượng mới của thành phố Ordos ở khu tự trị Nội Mông Trung Quốc được coi là nơi cung cấp dịch vụ một lần dừng.
Với chức năng tiêu thụ, bàn giao, duy tu, bảo dưỡng, kiểm định, xử lý lỗi vi phạm giao thông, nộp thuế và chuyển nhượng.
Đưa vào hoạt động từ giữa năm hai nghìn.
Nhưng trung tâm chúng tôi đã có 22 doanh nghiệp ô tô năng lượng mới tham gia.
Với hàng chục thương hiệu đa dạng cho người tiêu dùng lựa chọn.
Đến đây toàn bộ dịch vụ mua bán, thuế phí, đăng ký và cả bảo hành.
Bảo dưỡng đều được cung cấp một lần dừng, giúp người dùng tiếp cận dễ dàng.
Việc xây dựng và đưa vào vận hành trung tâm một lần dừng xe năng lượng mới.
Đã góp phần gia tăng đáng kể tỷ lệ xe năng lượng mới trong tổng lượng phương tiện của địa phương.
Giảm phát thải CO2 từ mạng lưới giao thông đô thị.
Đưa Ordos trở thành thành phố kiểu mẫu trong thực hiện hai mục tiêu.
Đạt đỉnh phát thải và trung hòa carbon ở Trung Quốc.
Bản thân việc xây dựng trung tâm xe năng lượng mới như chúng tôi cũng nhận được ưu đãi lớn từ chính phủ. Đối với người mua và sử dụng.

tăng tới chín mươi sáu chín và chín mươi ba bốn so với năm hai nghìn hai mươi
Năm 2022, tổng sản lượng và doanh số tiêu thụ ô tô năng lượng mới ở Trung Quốc.
Lần lượt đạt 7,058 triệu và 6,887 triệu chiếc, tăng tới 96,9% và 93,4% so với năm 2021. Liên tiếp 8 năm duy trì vị thế số 1 thế giới.
Trung Quốc đang sở hữu thị trường tiêu thụ ô tô thân thiện môi trường hàng đầu thế giới.
Chiếm tới 25,6% thị phần toàn cầu.